Do ảnh hưởng của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây tác động rất lớn đến tình hình phát triển sản xuất.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là sau dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 400.000 doanh nghiệp.
Ngoài đóng góp lớn vào ngân sách nhà nước, các doanh nghiệp còn góp phần giải quyết việc làm.
Cho hơn 5 triệu người lao động.
Tuy vậy, để đối phó với tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Các trường học đã cho học sinh nghỉ học nên công nhân phải nghỉ việc để trông con.
Bên cạnh đó, tình trạng thiếu nguồn nguyên liệu sản xuất cũng đã ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất.
Hiện nay là các doanh nghiệp là cũng bắt đầu là gặp khó khăn, nhất là các doanh nghiệp trong khu công nghệ cao, đa số phải nhập cái nguyên liệu từ Trung Quốc, mà trong trước tình hình dịch bệnh thì cái thông thương giữa hai nước nó cũng chưa có tiến triển á, thì cái việc thiếu nguồn nguyên phụ liệu để phục vụ cho hoạt động.
Kinh doanh trong thời gian tới là có thể xảy ra. Hiện nay thì các doanh nghiệp trong các khu nói chung, đặc biệt là các doanh nghiệp trong khu công nghệ cao phải nói rất là thiếu cái nguyên phụ liệu.
Do đó thì cũng kiến nghị với các cơ quan chức năng nhà nước cũng phải xem xét.
Có giải pháp để hỗ trợ các doanh nghiệp này để làm sao đảm bảo các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bởi vì nếu mà doanh nghiệp mà đứt hàng, không có cái hàng sản xuất.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến công ăn việc làm của người lao động.
Trong đó, ảnh hưởng lớn nhất là các khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Qua khảo sát của công đoàn các cấp.
Đã có gần 30% số doanh nghiệp là phải cho công nhân nghỉ việc.
Do thiếu nguồn phụ liệu phục vụ cho sản xuất.
Đối với các cơ quan chức năng trong khu chế xuất công nghiệp thành phố.
Thì cũng đã có cái ghi nhận cái tình hình là khó khăn, hoạt động khó khăn.
Tại các doanh nghiệp để có cái đề xuất kiến nghị với thành phố.
Với các cơ quan chức năng để làm sao mà xem xét.
Có thể thí dụ mình xem xét mình giảm thuế cho các doanh nghiệp.
Hoặc là cho phép là nhập nguyên liệu từ các nước thứ ba.
Thứ ba, để tạo.
Nguồn hàng, cái nguồn nguyên phụ liệu cho các doanh nghiệp.
Để mà ổn định cái hoạt động sản xuất nó liên tục.
Không có ảnh hưởng đến công ăn việc làm của người lao động.
Tại các doanh nghiệp trong các khu chế xuất, khu công nghiệp của thành phố.
Hiện nay Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tp hcm.
Cũng đang tiến hành tổng hợp số liệu các doanh nghiệp phải ngừng sản xuất.
Để báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố và Chính phủ.
Để có các biện pháp giải quyết.